Tại Bình Thuận, chiếc tàu cá thứ 50 của ngư dân đóng bằng vốn vay theo Nghị định số 67 vừa được hạ thủy.
Đây là tàu vỏ gỗ của ông Bạch Long, ngư dân ở phường Bình Tân, thị xã La Di.
Tàu có công suất 823 CV và là tàu cá hành nghề lưới chụp đầu tiên của Bình Thuận.
Được Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Bình Thuận ký kết hợp đồng.
Cho vay vốn đóng mới theo Nghị định 67. Tổng mức đầu tư đóng mới tàu khoảng 13 tỷ đồng.
Trong đó Agribank Bình Thuận cho vay theo hợp đồng tín dụng gần 9,1 tỷ đồng.
Hiện Bình Thuận đã có 50 tàu cá được đóng bằng vốn vay theo Nghị định 67 đã được hạ thủy.
Đến thời điểm giữa tháng 9 năm 2016, Bình Thuận đã có 172 chủ tàu đăng ký vay vốn theo Nghị định 67.
Các chi nhánh ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh đã cam kết cho vay là 376 tỷ đồng, đã giải ngân được 354 tỷ đồng.